Trên tinh thần chính phủ lắng nghe người dân, doanh nghiệp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc yêu cầu các bộ ngành địa phương tham khảo nghiên cứu các đề xuất của các chuyên gia, đề nghị duy trì kênh đối thoại thường niên giữa tri thức quốc tế và tri thức Việt Nam ở nước ngoài với chính phủ để cùng chính phủ khắc phục khó khăn, chung tay xây dựng đất nước.

Chiều ngược lại. Sáng ngày 15 tháng 12, Vietcombank niêm yết giá mua vào là 22.700 đồng một USD và bán ra là 22.770 đồng một USD, tăng 30 đồng ở chiều mua vào và 20 đồng ở chiều bán ra so với cuối ngày hôm trước.
Ngân hàng Vietinbank cũng tăng 30 đồng một USD ở cả hai chiều, trong khi BIDV tăng tới 40 đồng một USD chiều mua vào và 50 đồng một USD chiều bán ra.
Tới ngày 16 tháng 12, hầu hết các ngân hàng tiếp tục tăng giá USD từ 20 đến 30 đồng.
Trên thị trường tự do, chiều ngày 16 tháng 12, giá USD lên tới 23.270 đồng một USD mua vào và 23.320 đồng một USD bán ra, tăng 90 đồng so với trước thời điểm Cục Dự trữ Liên bang Mỹ công bố tăng lãi suất.
Tính đến thời điểm tháng 12 này, tổng giá trị tồn kho bất động sản toàn quốc còn khoảng 31.842 tỷ đồng.
Như vậy con số này đã giảm gần 20 tỷ đồng so với cùng kỳ năm ngoái và so với tháng liền trước.
Cũng giảm trên 850 tỷ đồng.
Theo Cục Quản lý nhà và Thị trường Bất động sản, tồn kho bất động sản tiếp tục giảm nhưng tốc độ đã chậm lại.
Lượng tồn kho chủ yếu là đất nền tại các dự án xa trung tâm chưa có hạ tầng đầy đủ.
Trong số lượng tồn kho, giá trị đất nền nhà ở dẫn đầu với 14.325 tỷ đồng, tiếp đến là nhà thấp tầng tồn kho khoảng 8.874 tỷ đồng.
Căn hộ trung cư ước 5.859 tỷ đồng, đất nền thương mại khoảng 775.109 m hai.
Tại địa bàn Hà Nội, lượng tồn kho hiện ở mức 5.611 tỷ đồng, giảm 17% so với cùng kỳ năm trước.
Trong khi đó, thành phố Hồ Chí Minh có tốc độ giảm nhanh hơn.
Hiện tổng giá trị tồn kho của thành phố còn khoảng 5.954 tỷ đồng, giảm gần một nửa so với lượng tồn kho năm ngoái.
Mùa đánh bắt cá đồng sôi động nhất trong năm.
Hàng ngàn ghe xuồng của cư dân khắp miệt Cửu Long đã hội tụ về những dòng sông, những cánh đồng ngập nước.
Khu vực giáp biên giới của hai tỉnh An Giang và Đồng Tháp để đánh bắt thủy sản.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Mới hơn 3 giờ sáng, vợ chồng anh Linh, chị Út ở xã Bình Thạnh, thị xã Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp đã có mặt trên sông để đổ cá.
Với chiếc xuồng cùi nhỏ, họ gần như thức trắng đêm, quần thảo giữa dòng sông biên giới.
Trong cuộc mưu sinh mùa nước nổi.
Theo anh Linh, cá nhiều hay ít còn tùy thuộc vào con nước.
Hôm nào nước kém thì cá nhiều.
Có bữa nước rong, cả dòng sông cánh đồng mênh mông như biển cả, đánh bắt rất khó khăn.
Cánh đồng này tiếp giáp.
Với cánh đồng ngập lũ xã Xà Đách, huyện Xà Đách, tỉnh Prey Veng của nước bạn Campuchia.
Khi con nước tràn đồng, các cánh đồng biên giới nối liền nhau, mênh mông như biển cả.
Nước về, tôm cá cũng theo về.
Trên cánh đồng ngập nước của xã Bình Thạnh, ken kín những đường dớn lưới, đường giang nuôi tôm mùa nước nổi.
Đây là điểm hẹn của hàng vạn ngư dân khắp miệt Cửu Long hội tụ mưu sinh.
Năm nay mùa nước nổi về muộn, tháng 8 rồi tháng 9, con nước vẫn chưa về. Cả một dãy Hồng Ngự, Tân Châu, Châu Đốc, người dân đã chớm lo âu. Nhưng rồi đầu tháng 10, khi con nước tràn về, mang theo tôm cá, người dân.
năm nay mùa nước nổi về muộn

Năm này cũng được vài chục triệu xài. Theo ông Út Bắc, ngư dân hơn 20 năm sống bằng nghề dớn lưới mùa nước nổi ở xã Bình Thạnh, thị xã Hồng Ngự. Năm nay nước nổi về dẫu có muộn màng.
Nhưng lại nhiều cá tôm hơn hẳn năm ngoái. Cá thì năm nay có nước thì cá cũng hơi nhiều. Tôi đặt có hai cái này để kiếm ăn thôi. Một ngày được khoảng bao nhiêu ký anh? Ngày cả 2-3 ký. Cá thì lượng cá năm nay có nhiều. Tôi năm nay tôi đặt thì nó đỡ hơn tôm rồi cũng nhiều hơn mỗi năm. Bị nước năm nay nó nhiều chú. Nước năm nay nó nhiều, cá nó đỡ lắm. Mỗi năm giờ tỷ năm chứ mà năm ngoái năm chứ năm nay tới 10. Những ngày cuối tháng 12 này, con nước đã bắt đầu rút dần. Người dân đang gấp rút đánh bắt những mẻ cá, mẻ tôm cuối.

cả một dãy hồng ngự tân châu châu đốc người dân lại thức trắng đêm trên những cánh đồng bát ngát để bắt tôm

5 mười so với năm ngoái. Và mặc dù các mặt hàng trang trí Noel năm nay rất đa dạng, nhưng theo tìm hiểu của phóng viên truyền hình nhân dân, các mặt hàng mùa giá.